Giả. Hiện nay trên mạng xã hội thì nhiều người đang truyền nhau là việc bổ sung vitamin C bằng cách uống và ăn hoa quả.
Để tăng cường miễn dịch cho cơ thể, phòng chống các loại bệnh dịch, đặc biệt là Covid-19 như hiện nay ạ.
Vậy thì vitamin và khoáng chất có vai trò gì giúp cơ thể tăng cường miễn dịch?
Và có cần thiết là phải bổ sung vitamin và khoáng chất để nâng cao hệ miễn dịch hay không ạ?
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ. Vâng.
Về câu hỏi này của quý vị khán giả thì chúng tôi cũng thấy rằng là chúng ta cũng đã chia sẻ khá nhiều từ đầu chương trình rồi.
Và đến với cái việc mà bổ sung các cái vitamin và khoáng chất là cái gì?
Thì đó là những cái, đó là vitamin, đó là khoáng chất mà cơ thể chúng ta cần phải được cung cấp từ bên ngoài vào.
Và chúng ta hay gọi đó là những cái vi chất dinh dưỡng, bởi vì chúng ta chỉ dùng với một lượng rất nhỏ thôi.
Nhưng mà nó lại có những cái vai trò rất là quan trọng đối với cơ thể chúng ta.
Thì trước hết thì nói về vai trò của Vitamin và khoáng chất thì đầu tiên đó chính là cái vitamin và khoáng chất đó.
Tham gia vào mọi quá trình chuyển hóa trong cơ thể chúng ta.
Nó tham gia vào hầu hết làm đóng vai trò các coenzyme, tức là các đầu não của các enzym trong cơ thể.
Nó điều hòa mọi hoạt động trong cơ thể chúng ta.
Trong cơ thể chúng ta mà không có enzym chắc chúng ta cũng không có tồn tại, không thể chuyển hóa được các chất.
Rồi muốn tiêu hóa được thức ăn cũng cần enzim, muốn tổng hợp được các hormone cũng cần enzim.
Cho nên những cái enzim đấy vô cùng quan trọng.
Và những enzim đấy thì nó lại là chính là các cái coenzyme của nó điều khiển các hoạt động enzim đó.
Lại chính là các cái vi chất dinh dưỡng hay còn gọi là các vitamin và khoáng chất.
Đóng vai trò rất là quan trọng.
Thứ hai là các vitamin và khoáng chất ấy, nó còn nhất là các khoáng chất tham gia vào cái cân bằng nội mô.
Và khi chúng ta mà mất cân bằng nội môi thì chúng ta không thể sinh tồn được.
Cho nên cái việc mà duy trì cân bằng nội môi như từ hàm lượng natri, kali rồi canxi.
Đều là giữ cái sự bình ổn nội môi trong cơ thể.
Thì những cái sự bình ổn ấy là vô cùng quan trọng.
Tôi nghĩ ví dụ như là đối với tiêu chảy chẳng hạn.
Nếu mà tiêu chảy thì không bao giờ chúng ta bị tử vong bởi tiêu chảy cả.
Nhưng tử vong bởi mất nước.
Mà khi mất nước tức là rối loạn cân bằng nội môi.
Thì đấy là những cái mà rất là khó điều trị.
Cho nên là cái việc mà cung cấp đủ các Vitamin và khoáng chất để duy trì cân bằng nội môi cũng là rất là quan trọng.
Ngoài ra thì mỗi một cái khoáng chất, các vitamin nó có cái vai trò riêng của nó, đặc hiệu của nó.
Như là canxi thì có vai trò đối với xương.
Vitamin A đối với mắt, rồi đối với lại hệ thống tăng trưởng, rồi miễn dịch của cơ thể, rồi kẽm.
Thì tham gia vào khoảng xấp xỉ 3.
300 cái enzym trong cơ thể.
Rồi từ đến về enzym về não bộ, enzym về liên quan đến cái sự ngon miệng, enzym tiêu hóa.
Rồi đến cả cái tăng trưởng chiều cao, những cái hormone tăng trưởng chiều cao.
Thì những vai trò đó vô cùng quan trọng.
Mỗi một cái vitamin và chất khoáng ngoài cái vai trò chung thì nó còn có cái vai trò riêng của nó.
Cho nên là chúng ta để thực sự là để mà nói rằng là cái nào quan trọng hơn cái nào thì thực sự là rất khó.
Nhưng hiện nay chúng ta đang có cái tình trạng.
Thiếu một số vitamin và khoáng.
thứ một là thiếu một số vitamin và khoáng chất mà có ý nghĩa sức khỏe cộng đồng ở việt nam
Tức là nó ở mức là coi như là mọi người đều có thể là nếu mà không phải có cái bệnh đấy thì gần như không phải người Việt Nam.
Tức là nó mang cái ý nghĩa sức khỏe cộng đồng.
Tức là nó ý nghĩa của nó và thiếu hụt thì nó rất là lớn.
Đó là vấn đề thiếu vitamin A cận lâm sàng.
Thứ hai là thiếu máu thiếu sắt.
Thứ ba nữa đó là vấn đề thiếu kẽm.
Thứ tư là vấn đề thiếu vitamin D.
Và vấn đề thứ năm đó là thiếu iốt.
Thì iốt thì có vẻ mọi người là quen hơn một chút.
Đấy, nhưng mà bây giờ thì đang hơi lơi là đấy ạ.
Cho nên là những cái vấn đề rối loạn do thiếu iốt đang quay trở lại.
Và vấn đề thứ sáu nữa đó là một cái khẩu phần thiếu canxi thấp trường diễn của người Việt Nam.
Đó là những cái vitamin và khoáng chất mà người Việt hiện nay đang thiếu một cách có ý nghĩa sức khỏe cộng đồng.
Còn nếu mà thiếu nói tôi có thiếu không, anh có thiếu không?
Thì tôi nghĩ rằng mỗi người chúng ta đều thiếu, 100% chúng ta đều thiếu ít nhất một vi chất dinh dưỡng.
Còn có người thì còn thiếu vài ba vi chất dinh dưỡng.
Cho nên để thiếu ít nhất một vi chất dinh dưỡng thì chúng ta hầu như ai cũng mắc hết.
Cho nên là để mà biết là mình có thiếu hay không và thiếu cái gì.
Thì nên có những cái chẩn đoán kịp thời bằng những cái xét nghiệm để chúng ta có thể bù đắp một cách kịp thời.

Vụ dịch thì cái việc bổ sung những cái vitamin C rồi hoa quả theo như mọi người đang.
đúng là trong vụ dịch thì cái việc bổ sung những cái vitamin c rồi hoa quả theo như mọi người đang làm
Tại rõ ràng là vitamin C đóng một vai trò.

Nó cũng tham gia khá là nhiều vào trong cái hệ thống miễn dịch.
Và khi thiếu hụt vitamin C, vitamin C ảnh hưởng đến những cái sức bền của thành mạch.
Rồi khi mà thiếu hụt nó thì sẽ gây ra bệnh lý của khá nhiều hệ cơ quan.
Bệnh lý của tim mạch, bệnh lý của hệ tạo máu, rồi những cái lở loét ở trên da cũng rất là nhiều.
Cho nên cái việc bổ sung vitamin C.
Đặc biệt.
Vào trong vụ dịch là hết sức là cần thiết.
Và nguồn vitamin C.
Đến từ hoa quả tươi.
Thì đó là một cái nguồn hết sức là.
An toàn. Cho nên.
Đây là một cái lời khuyên mà.
Nên áp dụng rất là nhiều.
Uống vitamin C.
Nếu như là không.
Được ăn nhiều hoa quả tươi.
Và nếu như ăn nhiều hoa quả tươi rồi.
Thì việc bổ sung vitamin C.
Có vẻ như không thật sự là cần thiết lắm nữa.
Vâng, và chúng tôi.
Cũng rất muốn nói ở đây là.
Chúng ta khi mà sử dụng vitamin C.
Mà để uống bổ sung ấy để tăng sức đề kháng.
Là nó phải đều đều, thường xuyên.
Nhưng mà không nên sử dụng.
Cái uống vitamin C liều cao.
Vì chúng ta sử dụng vitamin C liều cao.
Thì vitamin C là một cái axit ascorbic.
Thế thì khi mà.
Vitamin tan trong nước. Thì khi mà chúng ta uống.
Một cái liều cao quá thì chúng ta lại phải.
Đào thải nó qua nước tiểu.
Thì nó cũng lãng phí và cũng không có tốt cho.
Cái chuyển hóa của thận.
Và mỗi một người chúng ta mỗi một ngày.
Cái nhu cầu vitamin C trung bình của chúng ta.
Chỉ là 70 mg.
Một người một ngày thôi.
Và khi chúng ta mà chọn các loại hoa quả.
Thì cũng xem là.
Cái vitamin C nó là axit ascorbic.
Nhưng mà không phải là cứ tất cả các quả chua.
Đều cung cấp vitamin C.
Tôi ví dụ như trong các loại rau thì rau ngót.
Rất nhiều vitamin C, nhưng ăn rau ngót rất ngọt.
Đúng không ạ? Không hề chua một tí nào.
Và trong rau ngót thì rất nhiều vitamin C.
Thế rồi vitamin C.
Ở trong quả bưởi nhiều hơn quả chanh rất nhiều.
Nhưng quả bưởi thì không chua. Quả cam.
Thì lại ngọt, cũng lại nhiều vitamin C hơn quả chanh.
Cho nên trong chanh, cái vị chua của chanh.
Là vị của axit citric nhiều hơn là axit ascorbic.
Cho nên là cái việc mà lựa chọn các cái quả chua.
Không phải hẳn là đã nhiều vitamin C.
Mà trong rau cũng có khá nhiều vitamin C.
Rất mong là quý vị là chú ý.
Để chúng ta lựa chọn cái thực phẩm.
Nó đạt được như là mình mong muốn.
Và riêng đối với ăn quả.
Thì cái vitamin C ở trong quả ấy,
Thì nó không bị ảnh hưởng nhiều bởi cách chế biến.
Như là nó không bị.
Ví dụ chúng ta xay sinh tố này.
Hay chúng ta làm cốc tay này.
Hay là chúng ta ăn nguyên hay vắt nước.
Thì cái vitamin C ấy.
Nó cũng không bị mất mát bao nhiêu cả.
Mà cái chính là chúng ta vắt xong.
Thái xong, xay xong.
Thì ăn luôn.
Để chúng khỏi bị oxy hóa.
Trong cái điều kiện oxy của không khí thôi.
Thế nhưng mà đối với rau thì khác hẳn.
Khi chúng ta ăn rau.
Thì trong rau thì có cả vitamin C.
Và có cả cái men phá hủy vitamin C.
Cho nên rất lưu ý là khi nó nằm cùng trong các.
Tế bào khác nhau của một cái lá rau.
Cho nên là khi mà chúng ta sử dụng chế biến sơ chế rau ấy.
Thì không nên vò nát rau.
Khi chúng ta vò nát rau, cắt thái lâu trước khi rửa.
Tức là chúng ta đã phá vỡ tế bào rau.
Và tế bào rau bị dập nát do rửa, do cắt thái.
Thì giải phóng cái men phá hủy vitamin C.
Và cái men phá hủy vitamin C này.
Sẽ làm mất hết cái lượng vitamin C trong rau.
Cho nên là chúng ta cũng lưu ý là rửa rau thì rửa dưới phải.
Vòi nước chảy này. Bảo.
Bảo quản cái độ vẹn nguyên của.
Các cái lá rau, của các cái tế bào rau.
Để cho nó không bị phá vỡ ra.
Thì chúng ta sẽ giữ được cái vitamin C trong rau.
Thì cắt thái rau cũng cần thiết.
Nhưng mà cắt xong một cái thì đun nước sôi.
Thì chúng ta cho vào luôn.
Thì cái nhiệt độ 100 độ C sẽ bất hoạt.
Và làm cho nó không phá hủy được vitamin C trong rau.
Vâng ạ, đó là những cái lưu ý rất là cần thiết.